Dự báo từ nay đến ngày 21, không khí lạnh sẽ suy yếu nhanh.
Đới gió tây trên cao cũng chuyển dần sang hướng đông bắc.
nên độ ẩm không khí ở Bắc Bộ sẽ giảm.
Thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến là không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Ban ngày có những khoảng nắng và nhiệt độ có xuống tăng dần.
Trời chỉ còn rét nhẹ đến se lạnh vào thời điểm đêm và sáng.
Mức nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ ra động từ 24 cho đến 27 độ.
Sau đó, nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng 1 độ mỗi ngày trong vòng 2 ngày tới.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có thời tiết tương đồng như tại khu vực phía Đông.
Trong 3 ngày tới thời tiết đẹp, chỉ còn rét đến se lạnh vào thời điểm đêm và sáng.
Nhưng không mưa, ban ngày ấm áp và có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 24 đến 27 độ.
Sau đó sẽ tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Chuyển sang miền Trung, các tỉnh ở phía Bắc khu vực như Thanh Hóa, Nghệ An.

Ba ngày tới, thời tiết phổ biến là ít mưa, ngày còn nắng gián đoạn.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa nhiều hơn.
Nhưng cũng có xu hướng giảm trong vòng 3 ngày tới.
Nhiệt độ trên cả khu vực sẽ tăng dần.
Từ mức cao nhất là 24 cho đến 27 độ trong ngày mai.
Lên mức là 27 cho đến 30 độ trong ngày 21.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Sau những ngày mưa lớn kéo dài gây ảnh hưởng sâu đến sản xuất và đời sống của người dân.
Thì mưa đang có xu hướng giảm.
Chỉ còn xuất hiện rải rác với lượng không nhiều.
Nhiệt độ trên toàn khu vực sẽ có xuống tăng dần.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến là 27 cho đến 29 độ.
Sau đó tăng lên từ 1 đến 2 độ.
Trong 3 ngày tới, hoạt động của rãnh áp thấp xích đạo không còn mạnh mẽ như những ngày vừa qua.
Nên mưa trên khu vực Tây Nguyên đang có xuống giảm đi.
Dự báo mưa rào chỉ xuất hiện rải rác vào chiều tối.
Thời gian mưa là không kéo dài.
Còn ban ngày trời có nắng.
Nên nhiệt độ có xuống tăng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai.
Ở khu vực Tây Nguyên sẽ phổ biến là 26 cho đến 29 độ.
Sau đó tăng lên mức là 27 ba mươi độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Mưa rông cũng giảm trên khu vực Nam Bộ.
Trong những ngày tới.
Chỉ xuất hiện rải rác vào chiều tối.
Với thời lượng ngắn.
Ban ngày trời có nắng.
với nhiệt độ cao nhất là hai mươi chín cho đến ba mươi hai độ

sau đó tăng lên mức là hai mươi chín độ
trong hai ngày tiếp theo

trong những ngày tới

trong những ngày tới

trong những ngày tới